Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
vừa khai mạc Hội chợ Nông nghiệp Quốc tế Việt Nam 2016 với chủ đề.
Hợp tác đầu tư phát triển nông nghiệp công nghệ cao vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Năm nay, hội chợ có quy mô 450 gian hàng của 320 đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài nước trưng bày.
Giới thiệu nhiều sản phẩm mới trong nông nghiệp, nhất là các thành tựu khoa học kỹ thuật.
Công nghệ cao trong sản xuất, chế biến nông sản thực phẩm.
Các dự án kêu gọi đầu tư, liên kết sản xuất kinh doanh.
Hội chợ lần này có sự tham gia của những thương hiệu nổi tiếng về máy móc nông ngư cơ và công nghiệp phụ trợ.
Như thương hiệu của doanh nghiệp chế tạo máy nông nghiệp Bùi Văn Ngọ, Vim, Suzuki, Hitachi, Buller, Tata, Makita, Teco.
Hội chợ đã thu hút sự quan tâm của du khách bởi nhiều loại giống cây trồng, vật nuôi, hoa kiểng mới.
Và các sản phẩm vật tư nông nghiệp, ứng dụng công nghệ sinh học và các công nghệ mới.
Hội chợ nhằm kết nối giao thương, cung cầu và thúc đẩy phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời tư vấn trực tiếp kiến thức cho nông dân trong lĩnh vực nông nghiệp.